Theo thống kê của Trung tâm Y tế Dự phòng tỉnh Đắk Lắk, chỉ chưa đầy 2 tháng đầu năm, toàn tỉnh đã ghi nhận 53 trường hợp mắc sởi.
Trước tình trạng bệnh sởi đang gia tăng ở mức độ báo động, nhiều người dân trên địa bàn tỉnh đã đưa con đến các cơ sở y tế để tiêm vaccine phòng sởi.
Trước diễn biến phức tạp của bệnh sởi, được sự tuyên truyền vận động của ngành y tế Đắk Lắk.
Trong những ngày qua, người dân ở Đắk Lắk đã tập trung đưa con đến các cơ sở y tế tiêm vaccine phòng bệnh sởi.
Và được cán bộ y tế tư vấn, hướng dẫn cách chăm sóc sức khỏe cho trẻ em để phòng bệnh sởi.
Cùng với việc tăng cường thực hiện tiêm vaccine phòng bệnh sởi, các cơ sở y tế còn tổ chức tốt công tác thu dung, cách ly, cấp cứu.
Điều trị bệnh nhân, hạn chế việc chuyển bệnh nhân trong khả năng điều trị, thiết lập khu vực riêng khám, điều trị và cấp cứu bệnh nhân sởi.
Hướng dẫn người chăm sóc trẻ các biện pháp phòng bệnh để hạn chế lây nhiễm chéo trong bệnh viện.
Tiêm vaccine phòng bệnh là biện pháp phòng bệnh hiệu quả nhất. Các bậc phụ huynh nên khẩn trương đưa con em mình đến cơ sở y tế để được tiêm phòng.
đồng thời khi thấy người thân sợi các bậc phụ huynh nên đưa con em mình đến cơ sở y tế để được tiêm phòng
Bệnh sởi thì phải cách ly và đưa đến cơ sở y tế để được khám và điều trị kịp thời.